Dùng súng bắn vô cớ hai nữ công nhân đang làm vệ sinh môi trường đêm khuya bị thương tích và tìm cách tẩu thoát khỏi Quảng Ngãi.
Sau gần 30 giờ gây án, hai đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trong rừng.
Với nhiều vết đạn vào chân, chị Lê Thị Minh Khải và chị Võ Thị Lưu là nhân viên công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Ngãi đang được các y bác sĩ chữa trị.
Đó là những giây phút kinh hoàng khi hai chị bị hung thủ manh động dùng súng bắn. Trước tiên là nó đi tới là nó đánh bá kia trước. Nó đánh bá kia mà em quét rác em đi trước rồi em gì lại, là em thấy nó đã quýnh bá đây em mới chạy lại. Em chạy tới đã gần tới nó thì cái cây súng nó đó ở trên người của nó hay sao á, thì em cũng không nhớ nữa, em cũng không biết nữa, nó đã bán em rồi.
Sau khi bắn 4 phát vào chân hai chị công nhân này gây thương tích, vào rạng sáng ngày.

Các đối tượng tìm cách bỏ trốn khỏi tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã vào cuộc truy lùng.
Sau 30 giờ lần theo các dấu vết, các trinh sát đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng khi đang trên đường lên Tây Nguyên lẩn trốn.
Các đối tượng là Trần Viết Đông và Nguyễn Đức Nga đều trú tại tỉnh Quảng Nam.
Qua cái vụ án này em thấy là lực lượng công an của mình có khám phá nhanh, rất là nhanh về vụ án và đã bắt kịp thời hai cái đối tượng mà rất là nguy hiểm.
Đã gây ra cái vụ án cho hai cái nữ công lao công.
Và em thấy là cái lực lượng công an của mình rất là tích cực trong cái vấn đề mà để mà tìm kiếm tội phạm.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã khám xét nơi ở của các đối tượng và thu giữ được súng gây án.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã triệu tập làm việc với 21.
Thanh thiếu niên để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, Dương Văn Linh sinh năm 2005 ở xã Quất Lưu, huyện Bình Xuyên.
Xảy ra mâu thuẫn cá nhân qua Facebook nên đã hẹn đánh nhau với Phùng Huy Hoàng.
Ở thành phố Vĩnh Yên. Vào tối ngày 25 tháng 9, Linh rủ thêm 29 thanh thiếu niên.
Đi đánh nhau với Hoàng. Nhóm đối tượng đi trên 14 xe mô tô mang theo nhiều hung khí.
Như dao phóng lợn, đinh ba, dao mèo di chuyển qua nhiều tuyến đường.
Trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên để tìm Hoàng. Quá trình di chuyển, các đối tượng.
Đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng nẹt bô gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã triệu tập làm việc.
Với 21 đối tượng, thu giữ một số xe máy và hung khí nguy hiểm.
Số đối tượng còn lại đang bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý theo quy định.

Và lái phụ là Bùi Văn Quyền khi đang nhập cảnh về Việt Nam, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chứa 18 hộp pháo hoa các loại có trọng lượng khoảng 20 kg và 34 viên hồng phiến.
Bước đầu cả hai khai nhận đã mua số pháo và ma túy trên từ Lào rồi giao cố xe ô tô.
Để cất giấu đưa về Việt Nam sử dụng.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sự cả tin của nhân viên cơ sở bán sắt, Hồng Quang Hữu, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt sắt của cơ sở đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào trưa ngày 19 tháng 7, Hữu điều khiển xe mô tô đến xưởng cán tôn.
Thuộc xã An Hảo, thị xã Tịnh Biên đặt mua 57 cây sắt các loại, 54 kg lưới B40.
Rồi yêu cầu giao tới công trình đang làm tại khu vực rừng tràm Trà Sư.
Trước khi đi, Hữu cho số điện thoại để trao đổi mua sắt với nhân viên của xưởng.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, nhân viên xưởng gọi điện báo Hữu để giao sắt.
Hữu đón và hướng dẫn nhân viên đưa hết số sắt và lưới B40 trên xuống bãi đất trống gần công trình.
Rồi hứa sẽ chuyển khoản trả tiền.
Sau đó Hữu bán toàn bộ số hàng trên được 13 triệu đồng rồi chiếm đoạt số tiền.
Sau khi biết hành vi của mình bị tố giác, ngày 2 tháng 8, Hữu đã tới cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Tịnh Biên đầu thú và khai nhận cũng với thủ đoạn tương tự.
Hữu đã thực hiện chót lọt nhiều vụ khác tại nhiều tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long. Thưa quý vị, thời gian qua, sàn giao dịch ngoại hối nước ngoài có tên là Xnet đã hoạt động tại Việt Nam với giao diện tiếng Việt và địa chỉ tên miền sử dụng có đuôi là .vn. Sau khi bị chặn hoạt động, trang Xnet.
Tại Việt Nam hiện nay, các sàn đầu tư ngoại tệ Forex tự phát đang hoạt động đều là vi phạm pháp luật.
Vì vậy mà người dân cần hết sức cẩn trọng khi tham gia đầu tư bởi tính rủi ro cao.
Hiện sàn Exness đang hoạt động với tên miền etrending vn.
Người dùng có thể đăng ký thành viên và tiến hành nạp tiền vào đầu tư ngoại hối.
Với sự hỗ trợ thanh toán của một số tổ chức tín dụng.
Thông thường các sàn forex đều hoạt động dưới dạng tên miền quốc tế.
Vì vậy, việc xuất hiện các sàn sử dụng tên miền với đuôi.
Vn khiến cho không ít người nhầm tưởng sàn này đã được cấp phép hoạt động.
Song thực tế, Ngân hàng Nhà nước chưa cấp phép cho bất cứ sàn đầu tư forex nào ở Việt Nam.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Chỉ những tổ chức được phép bằng văn bản của Ngân hàng Nhà nước mới được phép kinh doanh ngoại tệ.
Người dân khi thực hiện các cái giao dịch liên quan đến ngoại tệ.
Đều phải thực hiện thông qua các tổ chức được Ngân hàng Nhà nước cho phép.
Và vì vậy tất cả những hoạt động kinh doanh ngoại tệ ngoài cái quy định của nhà nước đều là vi phạm luật pháp.
Theo luật sư Đặng Xuân Cường, việc tham gia vào các sàn giao dịch ngoại hối không có sự bảo hộ của pháp luật.
Nên nguy cơ với người đầu tư là rất lớn, nhất là với những vụ đầu tư có liên quan đến hoạt động rửa tiền mà người dân không nắm được.
Người tham gia sàn forex trái phép tại Việt Nam có thể bị xử phạt hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Theo Nghị định 88/2019.
NDCP của chính phủ. Liên quan đến những giao dịch ngoại hối như vậy thì người chơi sẽ gánh chịu những cái rủi ro pháp lý rất là cao.
Cụ thể là sẽ mất tài sản khi gặp những cái đối tượng mà lợi dụng những cái hình thức sàn Forex này biến tướng để mà trục lợi.
Ngay cả trong cái trường hợp mà chúng ta tham gia vào những cái sàn giao dịch được công nhận trên thế giới.
Thì những cái hoạt động mà chuyển tiền để nạp vào tài khoản.
Như vậy cũng có thể bị xem là hành vi chuyển tiền trái phép ra nước ngoài.
Bên cạnh đó, thời gian qua đã xuất hiện nhiều hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua gọi vốn đầu tư vào các sản giao dịch ngoại hối, đầu tư tiền ảo, quyền chọn nhị phân.
Trong nhiều vụ việc, các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Rủi ro lừa đảo tiềm ẩn trong những loại hình này đã được cảnh báo liên tục.
Liên quan đến các giao dịch ngoại hối đấy thì cái cần phải có những cái kiến thức nó chuyên sâu, được đào tạo bài bản.
Tuy nhiên thì theo ghi nhận, người chơi thường là không có đủ kiến thức, rồi là họ chơi theo phong trào.
Do vậy là rất dễ bị các cái đối tượng mà đa cấp hoặc là biến tướng các cái sàn này.
Người ta sẽ dụ dỗ bằng cái việc là dùng những cái lãi suất rất cao.
Chính vì vậy đây là những cái miếng mồi, những cái mảnh đất màu mỡ để những đối tượng lừa đảo.
Sẽ chiếm dụng tài sản của nhà đầu tư.
Chúng tôi cho rằng không nên tham một chút cái lãi suất.
Hay là vì những cái lời mời gọi mang cái tính ngọt ngào để mà tham gia vào cái sàn Forex hoặc kinh doanh tiền ảo.
Nó sẽ là cái mà làm cho bạn tổn hại về mặt tài chính và vi phạm luật pháp Việt Nam.
Theo các quy định hiện nay, hoạt động kinh doanh và môi giới ngoại hối khi không được cấp phép.
Sẽ bị phạt hành chính từ 200 đến 250 triệu đồng.
Trường hợp nhân viên môi giới hay sàn forex sử dụng chiêu trò gian dối, lừa đảo.
Khiến nhà đầu tư thua lỗ mất tiền có thể bị xử lý hình sự.
Do đó, người dân cần cẩn trọng khi tham gia vào các hoạt động của các sàn forex.
Dù là nhà đầu tư hay môi giới.
Lừa bán một phụ nữ sang Trung Quốc làm vợ 5 người đàn ông.
Hoàng Thị Lên, 38 tuổi, trú tại xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Nạn nhân là một phụ nữ 30 tuổi trú cùng xã.
Vào đầu năm 2018, thông qua mạng xã hội WeChat, Lên đã làm quen với một người phụ nữ.
Tên là Cơ, hiện đang sinh sống tại Trung Quốc.
Cơ nhờ lên giới thiệu phụ nữ Việt Nam sang làm vợ một người đàn ông Trung Quốc.
Lên đã rụ rỗ người phụ nữ trên đưa con gái 1 tuổi về tỉnh Cao Bằng thăm quê.
Tại biên giới tỉnh Cao Bằng, Lên và Cơ đưa nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc.
Rồi bán cho một người đàn ông Trung Quốc lấy làm vợ với giá 4.000 nhân dân tệ.
Sau hơn 5 năm ở Trung Quốc, nạn nhân bị bán làm vợ cho 5 người đàn ông.
Và thường xuyên phải hứng chịu đòn roi, bóc lột sức lao động.
Hiện vụ án đang tiếp tục được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, chiều ngày 4 tháng 10, mạng xã hội lan truyền hình ảnh tin nhắn.
Liên quan đến thông tin chỉ đạo của Giám đốc Công an Tp Hcm.
Đối với tất cả cảnh sát giao thông thành phố kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đại diện lãnh đạo phòng tham mưu Công an Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Đây là thông tin giả mạo không đúng sự thật.
Theo hình ảnh chụp lại màn hình rồi lan truyền trên mạng xã hội với nội dung.
Thông báo, Giám đốc Công an tp Hcm chỉ đạo từ chiều tối nay.
Tất cả lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm tập trung xử lý nồng độ cồn.
Trực tiếp pc tám, các phó phòng và các đội trưởng, trạm trưởng thuộc pc tám.
Và đội trưởng cảnh sát giao thông công an các quận huyện có mặt để chỉ đạo.
Dừng tất cả các phương tiện theo quy định, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Giám đốc Công an tp hcm sẽ nghiêm khắc xử lý tập thể cá nhân.
Không thực hiện đúng chỉ đạo của lãnh đạo bộ và giám đốc công an tp hcm.
Tuy nhiên, đây là tin nhắn giả mạo không đúng sự thật.
Đối với các thông báo chính thức của Công an tp Hcm sẽ được đăng tải công khai.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng hoặc cổng thông tin điện tử công an tp hcm.
Trước đó ngày 28 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm có thông tin.
Thực hiện theo chỉ thị 10 ngày 19 tháng 4 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Trường hợp vi phạm sẽ bị phòng cảnh sát giao thông tiến hành gửi thông báo.
Đến cơ quan chủ quản để phối hợp xử lý theo quy định.
Quá trình thực thi nhiệm vụ, cảnh sát giao thông thành phố đã được quán triệt.
Phải xử lý nghiêm đối với tất cả các trường hợp vi phạm.
Theo quan điểm không có vùng cấm, không ngoại lệ.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công an. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đang.
Điều tra vụ án hiếp dâm người dưới 16 tuổi phát hiện vào ngày 31 tháng 8 năm 2022 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do Danh Tùng, 32 tuổi, ngụ tỉnh Đắk Nông thực hiện hành vi phạm tội.
Căn cứ kết quả điều tra xác định từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 5 năm 2023.
Tùng đã nhiều lần hiếp dâm cháu gái 12 tuổi, ngụ tỉnh Đắk Nông.
Tại một phòng trọ phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Hậu quả làm cháu có thai và phải phá bỏ thai vào ngày 30 tháng 8 năm 2022.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chưa liên hệ làm việc được với mẹ ruột để xử lý vụ án theo quy định.
Vì vậy mẹ cháu đang ở đâu hoặc ai biết mẹ cháu đang ở đâu.
Thì thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 biết để tiếp nhận xử lý.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng xuất hiện nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Hoạt động với những chiêu trò sặc mùi mê tín dị đoan.
Hoang đường, phản khoa học, tuyên bố có khả năng chữa bách bệnh bằng cách trừ quỷ.
Ngay cả HIV, ung thư hay là bệnh vô sinh hiếm muộn.
Phụ nữ chưa chồng cũng có thể mang thai mà không cần quan hệ sinh lý.
Chỉ cần bằng cách đặt tay.
Toàn bộ thủ đoạn của các đối tượng sẽ bị vạch trần trong loạt phóng sự.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là những hình ảnh mà nhóm trừ quỷ Bảo Lộc tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng thực hiện chữa trị cho người bệnh.
Dù không được cơ quan chức năng cho phép.
Đánh đập bệnh nhân.
Biểu cảm phồng mang trợn mắt, gào thét hết sức nhố nhăng.
Là cách mà nhóm người này cho rằng để trừ tà trừ quỷ.

nhóm trừ quỹ này cho rằng để trừ tài trừ quỹ chữa lạnh mọi bệnh năng nghi khó tình phản khoa học
Người lập ra và điều hành nhóm trừ quỷ Bảo Lộc là Nguyễn Thị Thương.
Trú tại số 14 Lê Thị Pha, thành phố Bảo Lộc.
Năm 2012, Thương tự tuyên bố mình mang thai thánh.
Việc mang thai là do Chúa gửi đến chứ không phải do quan hệ sinh lý và được ơn hiệp thông với Chúa Cha.
Chính Thương tự nhận là người được Chúa Cha chọn làm thư ký trong thời đại cuối cùng.
Là ngôn sứ của Chúa Cha trong thời đại mới, có khả năng chữa bách bệnh, trừ quỷ, ban phát ân phước cho mọi người.
Bằng việc bốc phét nổ về khả năng thần kỳ của mình, Thường bắt đầu mê hoặc lôi kéo người khác.
Nhất là số giáo dân hiếm muộn, thành lập nhóm bầu khấn, sinh hoạt tại nhà riêng.
Mặc dù không được giáo hội công nhận vì trái quy định của giáo hội. Cái bằng chứng mà đanh thép nhất để mà khẳng định về cái hoạt động mà mang tính chất mê tín dị đoan và phản khoa học.
Của cái nhóm trừ quỷ Bảo Lộc. Đó chính là những nhân chứng sống, những người bệnh nhân bị những bệnh nan y là ung thư, và có một số người là hiếm muộn đến tìm đến nhóm trừ quỷ với mong muốn là được khỏi bệnh để và thậm chí được có con.
Nhưng kết cục là họ không đạt được như ý nguyện.
Năm 2013, Nguyễn Thị Thương xin quản xứ Bảo Lộc cho nhóm Bầu Khấn được sinh hoạt tại giáo xứ Bảo Lộc.
Nhưng không được công nhận.
Tháng 8 năm 2015, Linh mục Nguyễn Chu Truyền, lúc này giữ chức vụ quản hạt Bảo Lộc.
Sau này đã bị tòa giám mục Đà Lạt cách chức, nhận Thương làm con và Thương đã đổi tên thành Nguyễn Chu Thiên Thương.
Tháng 1 năm 2016, được ông Truyền đỡ đầu, cổ suý, Thường đã tự xưng thành lập nhóm Chúa Cha.
Vươn vòi bạch tuộc ra nhiều lĩnh vực liên quan đến khám chữa bệnh.
Hoạt động tôn giáo trái pháp luật. Họ tự đặt gọi là nhà Chúa Cha.
Thôi chứ còn ở đấy chẳng có Chúa Cha, Chúa Cha là đấng thiêng liêng mà. Ông Truyền cũng tự nhận rằng bản thân có khả năng chữa bệnh bằng cách đặt tay lên người.
Chữa bệnh từ xa qua điện thoại.
Đặc biệt là có khả năng làm thai thánh.
Bằng cách chỉ cần đặt tay lên bụng người muốn mang thai.
Các linh mục tòa giám mục Đà Lạt cũng đã nhiều lần khuyên can.
Chỉ ra sự lệch lạc trái với đức tin của ông Truyền.
Song ông này vẫn ngoan cố bất tuân, vi phạm ngày càng nghiêm trọng.
Nhà chú Cha đó là danh xưng mà cái nhóm đó tự đặt cho mình.
Hay là nhóm trừ quỷ.
Tòa Giám mục Đà Lạt với Đức Cha Giáo phận Đà Lạt.
Cũng đã nêu ra nó sai về cái nền tảng căn bản cốt lõi đức tin của Công giáo.
Của người Kitô hữu.
Làm cho cái nhận thức của những người mà bị tuyên truyền đó rơi vào trong cái gọi là không phân biệt được.
Đâu là cái chính thống, đâu là cái sai lầm.
Cũng như đâu là cái chính, đâu là cái phụ.
Và rất nhiều những cái gọi là.
Hoang tưởng, dễ lôi kéo tâm lý con người.
Không chỉ sinh hoạt tại nhà riêng của Nguyễn Thị Thương.
Nhóm này còn lợi dụng mạng internet.
Lập hàng loạt các trang nhóm Facebook trừ quỷ bảo lộc.
Tài khoản YouTube Exorcise the Demons để đánh bóng tên tuổi.
Đăng tải hình ảnh video về các hoạt động chữa bệnh trừ quỷ, dụ dỗ người khác tham gia.
Họ sẵn sàng nuôi một loạt người trong đó từ 8 cho đến 10 người.
Họ mặc những cái bộ đồ trắng mà chúng ta có thể nhìn thấy họ quay đăng ở trên YouTube đó.
Có nghĩa đó là người thực của họ.
Xong bắt đầu họ giả vờ là bị ma quỷ nhập vào.
Bây giờ bắt đầu là cái cô thương rồi là cái ông truyền đó chữa là túm tóc.
Rồi đập trên người rồi này nọ kia khác, rồi la hét inh ỏi hết lên.
Thế thì dân ở xung quanh đó là người ta cũng không thể nào chịu đựng nổi.
Và cũng báo để cho chính quyền địa phương rồi lực lượng công an vào để làm việc.
Với những chiêu trò sặc mùi ma mị.
Nhóm người hoạt động tự xưng nhóm trừ quỷ Bảo Lộc ở Lâm Đồng.
Đã bất chấp sự phản ứng của cộng đồng, của tòa giám mục Đà Lạt.
Hội đồng Giám mục Việt Nam và sự nhắc nhở của chính quyền địa phương.
Hành vi của các đối tượng đã bị lên án tẩy chay như thế nào?
Mời quý vị và các bạn theo dõi trong phóng sự tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã ban hành quyết định kiểm tra chấp hành quy định kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Qua đó sẽ xử lý nghiêm.
Đặc biệt là việc chấp hành quy định về an toàn giao thông của đơn vị này.
Theo quy định, xe bị thu hồi phù hiệu để căn cứ và trích xuất dữ liệu từ GPS của mỗi xe trong một tháng.
Nếu vượt tốc độ 5 lần trong 1.000 km xe chạy mỗi tháng thì sẽ bị rút phù hiệu.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạng Thành Bưởi, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã thu hồi 246 phù hiệu.
Vi phạm tốc độ từ đầu năm đến nay.
Qua đó cho thấy số lần vi phạm tốc độ thực tế của nhà xe Thành Bưởi là rất nhiều.
Nhà xe này cũng đã bị thanh tra sở phát hiện và lập biên bản 34 trường hợp vi phạm.
Với số tiền xứ phạt là 35 triệu đồng.
Từ ngày 5 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10, đoàn kiểm tra sẽ kiểm tra việc chấp hành quy định kinh doanh.
và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô, quy trình đảm bảo an toàn giao thông.
Trong hoạt động kinh doanh vận tải của nhà xe này.
Sau đó đoàn tổng hợp báo cáo kiến nghị đề xuất cấp có thẩm quyền xem xét hình thức xử lý vi phạm.
Đại diện công ty Thành Bưởi có đề xuất xin lùi thời gian kiểm tra.
Với lý do sau vụ tai nạn, giám đốc công ty phải làm việc với cơ quan điều tra để làm rõ nguyên nhân.
Cũng như giải quyết hậu quả của vụ tai nạn.
Tuy nhiên, Sở Giao thông Vận tải tp hcm không chấp nhận.
Liên quan đến vụ ngộ độc hàng loạt xảy ra tại chung cư Băm 2 khiến gần 50 người nhập viện.
Trong đó có một ca tử vong.
Sở Y tế Tp Hcm cho biết, trong mẫu bệnh phẩm của một số bệnh nhân bị ngộ độc có vi khuẩn Salmonella.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, quy trình tiếp nhận bé gái 6 tuổi tử vong sau ăn bánh su kem đêm Trung thu.
Tại bệnh viện Lê Văn Thịnh vào ngày 1 tháng 10 sẽ do Hội đồng chuyên môn của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh họp và đánh giá.
Theo đó, trong tuần tới, Hội đồng chuyên môn đánh giá quy trình tiếp nhận xử trí ngộ độc.
Sẽ được Sở Y tế tp Hcm triển khai ở Bệnh viện Lê Văn Thịnh, tp Thủ Đức.
Nơi tiếp nhận bệnh nhi bị ngộ độc sau đó tử vong trong vụ chung cư Palm Heights.
Theo báo cáo của Bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Tối ngày 30 tháng 9, người thân thấy bé ói nhiều lần kèm tiêu chảy, ở nhà không xử trí gì.
Chiều ngày 1 tháng 10, bé được đưa vào phòng khám nhi của Bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Người mẹ khai bé sốt không rõ nhiệt độ do ở nhà không có nhiệt kế, tiêu chảy, đau bụng ít.
Nhiệt độ lúc đo tại bệnh viện là sốt 38 độ C và được chỉ định hạ sốt, tim phổi bình thường.
Bác sĩ chuẩn đoán bé nhiễm trùng đường ruột, dặn quay lại bệnh viện khi có dấu hiệu bất thường.
Đến 21 giờ cùng ngày, bé tím môi, mạch tăng dần kèm bứt rứt.
Đến 23 giờ, gọi bé không phản ứng.
Người nhà đưa vào cấp cứu tại bệnh viện Lê Văn Thịnh lúc 23 giờ 46 phút.
Tại đây, bé hôn mê sâu, mạch không bắt được, tím tái toàn thân, đồng tử giãn, mất hết các phản xạ toàn thân.
Bệnh nhân được hồi sinh tim phổi nhưng không thành công.
Chẩn đoán tử vong trước khi nhập viện, chưa rõ nguyên nhân.
Ban quản lý an toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cùng các ban ngành liên quan.
Vẫn đang tích cực xác định và làm rõ nguyên nhân khiến bé gái 6 tuổi bị ngộ độc và tử vong.
Sau tiệc trung thu tại thành phố Thủ Đức.
Sau khi xảy ra vụ việc, nhiều cơ quan chức năng cũng như an toàn thực phẩm, công an địa phương đã vào cuộc.
Điều đáng nói là sau khi xảy ra vụ việc, cư dân đã nhắn tin nhau vứt hết bánh thừa.
Khiến cho việc tìm mẫu gặp khó khăn.
Tuy nhiên tại cơ sở còn lưu mẫu bánh ngày 29 tháng 9.
Nên cơ quan chức năng vẫn có thể xác định nguyên nhân.
Còn nguyên nhân ở khâu nào phải chờ kết quả kiểm nghiệm và một số mẫu xét nghiệm của ngành y tế.
Mục tiêu của chúng tôi bảo đảm an toàn thực phẩm trong công tác tham mưu cho Ủy ban nhân dân.
Rồi làm sao để tăng cường tuyên truyền, làm sao để làm để hướng là bảo đảm.
Mà trong cái bảo đảm an toàn thực phẩm thì một trong những tiêu chí quan trọng là phải kéo giảm.
Thậm chí dẫn đến là bằng không những cái vụ ngộ độc xảy ra, kể cả về số lượng lẫn về quy mô.
Hiện Sở Y tế tp hcm chỉ đạo các bệnh viện tập trung nguồn lực để điều trị cho các bệnh nhi.
Chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm phối hợp ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố.
Và trung tâm y tế tp Thủ Đức để điều tra dịch tễ, xét nghiệm độc chất.
Nhằm ngăn chặn kịp thời tránh để xảy ra các trường hợp ngộ độc tương tự.
Thưa quý vị, Trịnh Tuấn Anh, chú tại tỉnh Thanh Hóa, nguyên quản lý kho chuối của công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát.
Vừa bị công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ để điều tra về tội tham ô tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, tháng 8 năm 2022, công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát phát hiện Trịnh Tuấn Anh.
Không rõ ràng minh bạch về tài chính trong quản lý và điều hành hoạt động kinh doanh kho chuối của công ty.
Tại ấp Phú Xuân, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Nhưng Tuấn Anh không giải trình hợp lý và tự ý nghỉ việc.
Từ đơn tố cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vào cuộc và bước đầu xác định.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 8 năm 2022, Trịnh Tuấn Anh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Để chiếm đoạt của công ty tổng cộng hơn 1,5 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh tại ấp Phú Xuân A, thị trấn Mái Dầm.
Cơ quan điều tra thu giữ nhiều sổ sách và tài liệu liên quan.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án tín dụng đen làm.
Liên quan hoạt động liên tỉnh có hành vi cho vay nặng lãi với lãi suất từ 110% đến 360% một năm.
Bắt đối tượng cầm đầu, chủ mưu là Đặng Ngọc Đức, trú tại Quảng Nhân, Quảng Sương, Thanh Hóa.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp tại 3 điểm tại Quảng Bình và 2 điểm ở tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã làm rõ 15 đối tượng ở các tỉnh phía Bắc và hoạt động tín dụng đen.
Tại các tỉnh miền Trung. Bước đầu làm rõ, các đối tượng đã khai nhận từ đầu năm 2023.
Ba đến nay đã cho.
Hàng trăm người trên địa bàn tỉnh Quảng Bình vay số tiền trên 3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 110% đến 360% một năm. Đối với các bị hại vay nợ khi chưa kịp trả tiền.
Thì các đối tượng này sẽ nhắn tin khủng bố, đe dọa và ném chất bẩn vào nhà các nạn nhân.
Trước đó vào ngày 3 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình cho biết.
Cũng đã bắt và khởi tố đối tượng Dương Văn Tính, trú tại thành phố Đồng Hới.
Tỉnh Quảng Bình trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm hai nghìn hai mươi ba.
Đối tượng Dương Văn Tính đã cho nhiều người vay trên địa bàn.
Với lãi suất từ 109,5% đến 255,5% một năm. Cơ quan điều tra đã thu thập tài liệu đối với 6 người.
Đã vay 435 triệu và đã thu lợi bất chính gần 43 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua.
Sàn giao dịch ngoại hối nước ngoài có tên Xnet đã hoạt động tại Việt Nam với giao diện tiếng Việt và địa chỉ tên miền sử dụng đuôi .vn.
Sau khi bị chặn hoạt động trang xnet.vn, sàn này lại tiếp tục hoạt động với tên miền mới là xnettrading.vn và etrading.vn.
Thực tế tại Việt Nam hiện nay thì các sàn đầu tư ngoại tệ Forex tự phát đang hoạt động đều vi phạm pháp luật.
Vì vậy người dân cần hết sức cẩn trọng khi tham gia đầu tư bởi tính rủi ro cao.
Hiện sàn Exness.
Đang hoạt động với tên miền etrending vn.
Người dùng có thể đăng ký thành viên và tiến hành nạp tiền vào đầu tư ngoại hối với sự hỗ trợ thanh toán của một số tổ chức tín dụng.
Thông thường các sàn forex đều hoạt động dưới dạng tên miền quốc tế.
Vì vậy, việc xuất hiện các sàn sử dụng tên miền với đuôi .vn khiến cho không ít người nhầm tưởng sàn này đã được cấp phép hoạt động.
Song thực tế, Ngân hàng Nhà nước chưa cấp phép cho bất cứ sàn đầu tư forex nào ở Việt Nam.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Chỉ những tổ chức được phép bằng văn bản của Ngân hàng Nhà nước mới được phép kinh doanh ngoại tệ.
Người dân khi thực hiện các cái giao dịch liên quan đến ngoại tệ đều phải thực hiện thông qua các tổ chức được Ngân hàng Nhà nước cho phép.
Và vì vậy tất cả những hoạt động kinh doanh ngoại tệ ngoài cái quy định của nhà nước đều là vi phạm luật pháp.
Theo luật sư Đặng Xuân Cường.
Việc tham gia vào các sàn giao dịch ngoại hối.
Không có sự bảo hộ của pháp luật nên nguy cơ với người đầu tư là rất lớn.
Nhất là với những vụ đầu tư có liên quan đến hoạt động rửa tiền mà người dân không nắm được.
Người tham gia sàn forex trái phép tại Việt Nam.
Có thể bị xử phạt hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Theo Nghị định 88/2019 NDCP của Chính phủ.
Liên quan đến những giao dịch.
Ngoại hối như vậy.
Thì những người chơi sẽ gánh chịu những cái rủi ro pháp lý rất là cao.
Cụ thể là sẽ mất tài sản.
Khi gặp những cái đối tượng.
Lợi dụng những cái hình thức sàn forex này biến tướng để mà trục lợi.
Ngay cả trong cái trường hợp mà chúng ta tham gia vào những cái sàn giao dịch.
Được công nhận trên thế giới thì những cái hoạt động mà chuyển tiền.
Để nạp vào tài khoản như vậy cũng có thể bị xem là hành vi chuyển tiền trái phép ra nước ngoài.
Bên cạnh đó, thời gian qua đã xuất hiện nhiều hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua gọi vốn đầu tư vào các sàn giao dịch ngoại hối.
Đầu tư tiền ảo, quyền chọn nhị phân.
Trong nhiều vụ việc, các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Rủi ro lừa đảo tiềm ẩn trong những loại hình này đã được cảnh báo liên tục.
Liên quan đến các giao dịch ngoại hối đấy thì.
Cần phải có những cái kiến thức nó chuyên sâu.
Được đào tạo bài bản.
Tuy nhiên thì theo ghi nhận.
Những người chơi thường là không có đủ kiến thức.
Họ chơi theo phong trào.
Do vậy là rất dễ bị các cái đối tượng mà đa cấp hoặc là biến tướng các cái sàn này.
Người ta sẽ.
Dụ dỗ bằng cái việc là.
Dùng những cái lãi suất rất cao.
Chính vì vậy đây là những cái miếng mồi.
Những cái mảnh đất màu mỡ để những đối tượng lừa đảo sẽ.
Chiếm dụng tài sản của nhà đầu tư.
Chúng tôi cho rằng.
Không nên tham.
Cái lãi suất hay là vì những cái lời.
Mời gọi mang cái tính.
Tham gia vào.
Sàn Forex hoặc.
Kinh doanh tiền ảo.
Nó sẽ là.
Tổn hại về mặt tài chính.
Vi phạm luật pháp Việt Nam.
Theo các quy định hiện nay.
Hoạt động kinh doanh và môi giới ngoại hối.
Khi không được cấp phép.
Sẽ bị phạt hành chính.
Từ 200 đến 250 triệu đồng.
Trường hợp nhân viên môi giới.
Sử dụng chiêu trò gian dối, lừa đảo.
Khiến nhà đầu tư thua lỗ mất tiền.
Có thể bị xử lý hình sự.
Người dân cần cẩn trọng.
Khi tham gia vào các hoạt động của các sàn forex.
Dù là nhà đầu tư.
Hay môi giới.